Sau khi tiếp nhận thông tin từ phía nhân dân, chúng tôi đã có buổi làm việc trực tiếp với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Nam Hồng, Phạm Văn Đát.
Ông này phủ nhận hoàn toàn việc đứng ra dàn xếp đấu giá 14 lô đất năm 2000.
Đồng thời chỉ thừa nhận việc chậm công bố quyết định tạm dừng đấu giá của Ủy ban Nhân dân huyện.
Động cơ là gì thì không rõ.
ông này phủ nhận hoàn toàn việc đứng ra giàn xếp đấu giá mười bốn ngô đất năm hai nghìn mười tám